Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 15 đối tượng về tội đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn tiền.
Ngày 31 tháng 8, nhận được tin báo từ người dân tại khu đất chống huyện Chợ Mới.
Có nhiều đối tượng đang tụ tập lắc tài xỉu ăn tiền, nên lực lượng chức năng nhanh chóng đến truy bắt.
Thu giữ nhiều tăng vật cùng số tiền 290 triệu đồng.
Được biết, sới bạc này quy tụ các con bạc là người địa phương và các tỉnh lân cận như Đồng Tháp, Trà Vinh.
Gây bức xúc trong quần chúng nhân dân. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.